Đoàn kiểm tra của Ban Bí thư do đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Về triển khai thực hiện một số nghị quyết quy định của Đảng từ năm 2016 đến nay.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Giả lại báo cáo kiểm tra, đặc biệt kèm theo biểu mẫu chứng minh thực trạng và đề xuất những giải pháp.
Để nâng cao hiệu quả thực hiện nghị quyết, quy định của Đảng trong thời gian tới.
Đồng chí cũng đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai chỉ đạo các đơn vị phối hợp tạo điều kiện.
Để đoàn kiểm tra hoàn thành nhiệm vụ.
Về phía đoàn kiểm tra, đồng chí đề nghị thực hiện đúng nội quy, công tâm, khách quan.
Trong quá trình thực hiện kiểm tra tại các cơ quan đơn vị.
Theo chương trình, đoàn sẽ kiểm tra tại 5 cơ quan đơn vị và Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.